Liên quan đến vụ thuyền chở khách lật trên sông Đồng Nai khiến 12 người rơi xuống sông.
Trong đó thì có một phụ nữ tử vong.
Vào sáng ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Biên Hòa của tỉnh Đồng Nai.
Đã ra quyết định khởi tố bị can Nguyễn Trường Trinh, 28 tuổi.
Trú tại phường Long Bình Tân để điều tra về tội vi phạm quy định về điều khiển phương tiện giao thông đường thủy.
Theo điều tra ban đầu, vào lúc 8 giờ 50 phút sáng ngày 5 tháng 2.
Thuyền chở khách ký hiệu DN 1228 do thuyền trưởng Nguyễn Trường Trinh, 28 tuổi.
Trú tại phường Long Bình Tân điều khiển, chở theo 12 người hướng từ chùa Phước Long.
Thuộc địa bàn Cù Lao Ba Sang, thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Đến bến đò xưa, phường Long Bình Tân, thành phố Biên Hòa để trả khách.
Khi đến km 31 600 trên sông Đồng Nai, Trinh điều khiển thuyền băng ngang từ phải sang trái.
Rồi va chạm với xà lan chở container số đăng ký VL.
Do thuyền trưởng Trần Thanh Tâm quê ở thành phố Cần Thơ điều khiển.
Cú va chạm mạnh khiến thuyền DN 1228 lật nghiêng bên trái và chìm xuống sông Đồng Nai.
Toàn bộ người trên thuyền rơi xuống sông, trong đó chị Nguyễn Thị Hương tử vong do đuối nước.